Hầu hết người tiêu dùng ngày nay khao khát có một cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn.
Nhiều người mong muốn sở hữu nhà riêng hoặc có thể sử dụng quỹ thời gian nhàn rỗi để đi du lịch lâu hơn.
Vì vậy, họ cần phải tăng tiết kiệm.
Đồng thời, theo báo cáo của Nielsen phản ánh, niềm tin người tiêu dùng Việt trong quý 1 năm 2010.
Vẫn tiếp tục đạt vị trí cao, đứng vị trí thứ 5 toàn cầu.
Và là một trong những quốc gia có mức độ lạc quan nhất với chỉ số đạt 109 điểm.